Thưa quý vị, trong đêm thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Tam Bình phát hiện một nhóm thanh niên tụ tập sử dụng trái phép ma túy bên trong một quán karaoke.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke thuộc ấp Mỹ Phú 1, xã Tường Lộc, huyện Tam Bình.
Lực lượng công an đã phát hiện bên trong hai phòng hát có 7 thanh niên.
chú Vĩnh Long và Cà Mau đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy và một số vật chứng khác có liên quan.
Qua xét nghiệm nhanh thì 7 thanh niên trên đều dương tính với chất ma túy.
Vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.